Vùng ven biển Cà Mau thường xuyên xảy ra sạt lở với chiều dài 105 km.
Nhiều năm qua, thông qua các nguồn vốn địa phương đã xử lý được 28,5 km.
Hiện còn 76,5 km tiếp tục sạt lở và có một số vị trí không còn đai rừng phòng hộ.
Nhất là trên đoạn đê hướng về Đá Bạc.
Việc xây dựng kè áp mái, kè dọ đá lại diễn ra khá chậm.
Nhiều vị trí chưa được triển khai, tiềm ẩn nhiều nguy cơ vỡ đê. Hiện tại những vị trí sạt lở đê biển Tây đoạn Đá Bạc Kinh Mới, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời vẫn còn diễn ra, tiềm ẩn nhiều nguy cơ khi chân đê đối mặt trực tiếp với sóng biển. Có những thời điểm trên công trình trọng điểm được triển khai theo cơ chế.
Ven chân đê bằng bao bố khá tạm bợ. Với hình thức này, khi có triều cường có nguy cơ áp lực tràn đê.
Hiện tại đơn vị thi công đã ngưng thực hiện việc bơm bùn ngoài biển vào kênh ven chân đê.
Vừa ngăn sụt lún vừa tạo mặt bằng xây dựng khu dân cư.
Nhưng khối lượng mặt bằng vẫn chưa đạt yêu cầu, gây khó khăn cho đời sống của người dân khu vực này.